Không cấm về, nhưng các biện pháp cách ly chẳng khác nào gây khó dễ cho người dân, đường về nhà ngày một xa.
Tuy nhiên, nhiều bạn trẻ vẫn mong muốn về quê ăn Tết vì đây là thời điểm được trông chờ cả năm, được lên kế hoạch từ nhiều tháng.
Với đặc thù công việc có thể làm từ xa, nhiều bạn trẻ quyết định về sớm hơn hẳn mọi năm để phòng phải cách ly.
Chị Kiều Hương, 30 tuổi, đang làm việc ở Hà Nội, chia sẻ, dù dịch bệnh khó lường và đi lại khó khăn.
Nhưng với tâm thế sống chung cùng dịch bệnh, chị quyết định tuân thủ 5K.
Và vẫn về quê ăn Tết ở Nam Định.
Để biết được quy định của tỉnh, mỗi ngày chị đều vào trang web của hội nhóm mạng xã hội để cập nhật các quy định của tỉnh.
Về việc cách ly đối với người ở vùng dịch về quê nghỉ Tết.
Gần ngày về, chị sẽ nhờ gia đình ra phường hỏi giúp quy định mới nhất, xác định tinh thần.
Chị và gia đình sẽ cách ly tại nhà 7 ngày sau khi về quê, mặc cho thời gian vui chơi dịp Tết sẽ bị rút ngắn.
Với chị, Tết là khoảng thời gian quây quần đoàn tụ các thành viên trong gia đình.
Năm nay chị và gia đình sẽ nâng cao tinh thần phòng chống dịch bệnh, thay đổi một số thói quen.
Như tụ tập ăn uống đông người, đến thăm người già, trẻ nhỏ vào dịp Tết.
Theo nội dung thư ngõ, hiện nay tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Thanh Hóa đang diễn biến phức tạp khó lường.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng có chiều hướng gia tăng.
Với nhiều ổ dịch phức tạp xuất hiện từ các nhà máy, chợ, siêu thị, bệnh viện, trường học đến khu dân cư.
Trước tình hình trên, với phương châm bảo vệ sức khỏe tính mạng nhân dân là trên hết.
Trước hết, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Thanh Hóa.
Đã kêu gọi các tầng lớp nhân dân trên địa bàn tích cực vận động và thông báo cho con em.
Người thân trong gia đình đang sinh sống, học tập, công tác xa quê biết được tình hình phức tạp của dịch bệnh.
Tại địa phương và tạm thời không trở về quê nếu không thực sự cần thiết.
Nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022. Thành phố Thanh.
Đề nghị các tầng lớp nhân dân nêu gương, tự giác chấp hành và vận động người thân bạn bè.
Chấp hành nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín, hạn chế tối đa việc đi lại, thăm hỏi.
Chúc Tết, liên hoan, gặp mặt và các hoạt động tập trung đông người vì sự an toàn của mình và mọi người.
Liên quan đến nội dung trên, ông Nguyễn Việt Hùng, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Thanh Hóa khẳng định đây là thư ngõ của Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Thanh Hóa gửi cho cán bộ.
Nhân dân trên địa bàn thành phố. Đây không phải là cấm mà là thư kêu gọi tới những người sinh sống.
Trên địa bàn thành phố có người thân đang học tập, công tác xa quê trong và ngoài nước.
Thông báo cho người thân biết tình hình dịch ở địa phương, ông Hùng cho biết.
Cũng theo ông Nguyễn Việt Hùng, vừa qua tỷ lệ công dân Thanh Hóa từ các tỉnh thành khác về bị mắc.
Covid-19 nhiều. Việc mắc Covid-19 trước hết ảnh hưởng trực tiếp đến người bệnh.
những người thân trong gia đình và cộng đồng. Đây là khuyến cáo, thành phố không có chủ trương.
Cấm và không thể cấm người dân đi lại được, khuyến cáo là để người dân giữ sức khỏe trước.
Hết cho bản thân, cho người thân và cho cộng đồng, ông Hùng khẳng định.
Ông Lương Ngọc Trương, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thanh Hóa cho biết.
Theo quy định của tỉnh Thanh Hóa, người đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín từ vùng vàng.
Vùng cam và vùng đó về thì cách ly 7 ngày tại nhà.
mặc dù những ngày qua dịch covid mười chín đã tăng lên đến một năm triệu người
Đang có những diễn biến phức tạp trên cả nước với ca mắc mới, ca tử vong liên tục tăng.
Không những thế, siêu biến thể Omicron xuất hiện ở nước ta dấy lên lo ngại về một làn sóng Covid.
19 mới trong bối cảnh tình hình dịch ở nhiều địa phương, đặc biệt là Hà Nội đang rất nóng.
Thế nhưng, nước ta đang trong giai đoạn sống chung với dịch nên không thể cứ mãi cấm người dân đi lại.
Trao đổi với báo chí, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng.
Bộ Y tế, cố vấn cấp cao Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam nhận định.
Việc xuất hiện biến thể Omicron là điều không nằm ngoài dự báo khi Việt Nam dần mở cửa trở lại với các nước.
Phó giáo sư Fu phân tích, biến thể Omicron có 36 đột biến trong protein gai.
Thứ giúp virus SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào người, dẫn đến tốc độ lây lan nhanh.
Việt Nam đã phát hiện trường hợp đầu tiên nhiễm Omicron.
Nhưng có thể đây không phải là trường hợp duy nhất ở thời điểm hiện tại.
Nhiều nước trên thế giới cũng đã có tình trạng Omicron xâm nhập nhưng không phát hiện.
Do đó, chúng ta cần đề phòng những trường hợp có thể chưa được phát hiện.
Còn Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huyền Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Việc người dân đi lại không có vấn đề gì lớn, nhưng nếu không quá cần thiết thì không nên di chuyển.
Đi lại khi dịch Covid-19 đang căng thẳng.
Số ca mắc mới vẫn ở mức cao, biến chủng Omicron có nguy cơ xâm nhập lớn.
Quan trọng là cần tránh tụ tập đông người, đi về di chuyển giữa các nơi có nguy hiểm hay không.
Có làm lây lan dịch bệnh hay không phụ thuộc vào hành vi của con người.
Nếu người dân về quê mà giữ gìn, không tiếp xúc với ai thì cũng không có vấn đề gì.
Dịp cuối năm cũng có nhiều ngày lễ như Tết Dương lịch, âm lịch, nhiều người sẽ tụ hợp vui chơi.
Đến các điểm này, điểm khác, gặp nhau tiệc tùng, tiếp xúc không đeo khẩu trang thì rất nguy hiểm.
Nhưng nếu chỉ đi trên đường đeo khẩu trang, không nói chuyện tiếp xúc với ai thì nguy cơ không cao.
Tôi nghĩ rằng phải tăng cường tuyên truyền, truyền thông cảnh báo nguy cơ cho người dân, ông nói.
Tuy nhiên, theo Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, việc tuyên truyền này cũng cần phải dựa trên những nghiên cứu cụ thể.
Chỉ rõ nguy cơ lây nhiễm covid mười chín, có bằng chứng để thuyết phục người dân.
Ví dụ như tiếp xúc trong thời gian bao lâu thì lây nhiễm, do không đeo khẩu trang, do gặp người từ vùng này, vùng kia về.
Theo Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, việc cách ly người về từ vùng có dịch.
Như một số địa phương đang cách ly người về từ Hà Nội hiện nay là không có căn cứ, chúng ta phải thích ứng với dịch bệnh.
Phải rút kinh nghiệm từ tháng 5 năm nay, sau kỳ nghỉ lễ về thì tp hcm bùng phát dịch.
Dịch Covid-19 đã xuất hiện các biến thể mới, lây lan nhanh, ý thức nhận thức của nhân dân tốt thì dịch đỡ lây lan hơn.
Phó giáo sư Fu bày tỏ lo ngại về việc dịch có thể lan nhanh trong các dịp Tết cuối năm.
Do đây là thời điểm người dân đi lại tiếp xúc nhiều, trong khi chúng ta đang phải đối phó với chủng Delta.
Giờ lại xuất hiện thêm Omicron.
Thậm chí theo chuyên gia này, việc người dân về quê dịp Tết khiến nguy cơ lây lan không chỉ trong nội tỉnh.
Mà có thể là giữa các tỉnh thành cả nước.
Do đó, các địa phương phải thực hiện đánh giá nguy cơ, xây dựng sẵn các kịch bản chi tiết để đáp ứng với các tình huống có thể xảy ra.
Tùy diễn biến dịch để xem xét có thể mở hoạt động nào, tạm dừng hoạt động nào.
Trong tình hình hiện nay, nguy cơ đến đâu đáp ứng đến đó, tránh việc đáp ứng không tới khiến dịch không được kiểm soát.
Hay ngược lại là đáp ứng thái quá, ảnh hưởng đến đời sống và kinh tế của người dân, Phó giáo sư Phu nhấn mạnh.
Về phía người dân, theo chuyên gia này cần thực hiện nghiêm túc khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Người dân nên hạn chế đi lại, xuất hiện ở nơi đông người nếu không cần thiết.
Còn theo Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, khi thích ứng, sống chung với dịch thì ý thức của người dân trở thành yếu tố quan trọng nhất.
Mà muốn có ý thức của người dân thì phải có truyền thông, hướng dẫn cụ thể cho người dân.
Nhiều địa phương hiện nay đang làm rất tốt.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga phân tích, sống chung với dịch thì cũng có nghĩa là không thể phong tỏa, đóng cửa như ngày trước.
Hiện nay, một số nước đã mở cửa cho người Việt Nam tiêm đủ hai mũi vaccine có thể sang nước họ.
Thì việc trong nước tỉnh này cấm tỉnh kia là vô lý.
Có phải do hiểu biết kém, do hoảng sợ, không có căn cứ khoa học, hiểu biết chưa đến nơi đến chốn?
Nếu cứ thế thì ảnh hưởng đến kinh tế xã hội.
Địa phương phải nộp ngân sách lớn, họ rất lo, họ phải thoáng hơn thì mới phát triển được, họ mới sống được, mới có nguồn thu.
Theo vị chuyên gia này, hiện nay chúng ta không thể truy vết được hết tất cả các trường hợp F ở cộng đồng.
Chỉ nên tập trung vào những trường hợp có biểu hiện nặng.
Vào bệnh viện, khi tiêm đủ vaccine, nếu nhiễm cũng phần lớn là biểu hiện nhẹ.
Chúng ta cần tập trung điều trị cho những người bị nặng, phải làm sao để giảm số ca mắc nặng, giảm số tử vong.
Đây là yếu tố quan trọng nhất.
Vì số ca mắc mới tăng lên.
Thì tỷ lệ bệnh nhân nặng cũng tăng lên, cần tập trung đảm bảo thuốc men, phương tiện cấp cứu.
Phải sẵn sàng cho phương án bệnh nhân tăng cao, Phó giáo sư Nguyễn Huyền Nga nói.
Trong khi đó, các chuyên gia này cho rằng có thể tính tới việc mạnh dạng thử nghiệm một số loại thuốc thảo mộc.
Đông y mà Việt Nam sẵn có, bởi kinh nghiệm phòng chống bệnh của ta và thế giới cho thấy.
Có nhiều chất chiết xuất từ thuốc thảo mộc, đông y có tác dụng chống lại virus.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Vì chúng ta vừa phải tuyên truyền, vừa phải giao trách nhiệm cho chính quyền địa phương.
Địa phương phải quản lý chặt chẽ các trường hợp đi về địa bàn.
Phải thông tin tới từng gia đình về dịp Tết không được tụ tập đông người bởi đang có dịch.
Theo ông, phải quán triệt trên tinh thần như vậy, không cấm nhưng thuyết phục, khuyến cáo và quán triệt.
Ai từ đâu về cũng phải thông báo với chính quyền địa phương, hạn chế đi lại chúc tụng nhà này, nhà kia.
Chính quyền địa phương nên khuyến cáo người dân hạn chế tiếp những người về từ vùng có dịch.
Phó giáo sư Fu nhấn mạnh, việc Omicron có khả năng lây lan nhanh.
Có thể khiến số lượng bệnh nhân tăng vọt trong thời gian ngắn.
Tình trạng này gây áp lực lớn lên hệ thống điều trị, đặc biệt là các địa phương dịch vốn đã rất căng thẳng.
Phó giáo sư Phu nhấn mạnh, nếu việc phân tầng điều trị không chuẩn.
Sẽ dẫn đến tình trạng các ca bệnh nhẹ được can thiệp y tế.
Trong khi đó, các ca bệnh nặng lại không được can thiệp, từ đó làm tăng nguy cơ bệnh nhân tử vong.
Theo chuyên gia này, các địa phương cần phải đẩy nhanh việc tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Mặc dù vấn đề Omicron có vô hiệu hóa hay làm giảm hiệu quả vaccine COVID-19 hay không.
Vẫn chưa thực sự sáng tỏ, nhưng một số nghiên cứu của quốc tế cho rằng.
Tiêm vaccine mũi ba sẽ có tác dụng bảo vệ tốt hơn trước chủng mới.
Như vậy, để có một cái Tết an toàn, trọn vẹn bên gia đình.
Thì ý thức của mỗi người vẫn là yếu tố mang tính quyết định.
Hãy tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch tại địa phương để bảo vệ chính mình và xã hội.